Ngày 25 tháng 4, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Phú Thọ tiến hành kiểm tra an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh của bà Nguyễn Thị Hoa.
trú tại khu mười sáu thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Phát hiện một số loại hàng hóa thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện tại cơ sở có hơn 520 kg thực phẩm đông lạnh.
Đóng gói không rõ nguồn gốc xuất xứ, một số mặt hàng đã hết hạn sử dụng.
Các mặt hàng thu giữ chủ yếu là lạp sườn, dồi sụn, xúc xích, chả đông lạnh.
Cá thu đông lạnh, phô mai viên.
Tổ kiểm tra phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh đã tiến hành lập biên bản tạm giữ.
niêm phong số tăng vật vi phạm trên để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chế biến số lượng lớn mỡ bẩn rồi chia đem đi tiêu thụ với nhiều mục đích sử dụng khác nhau.
Một cơ sở ở xã Tân Tiến, huyện Vĩnh Tường vừa bị công an huyện Vĩnh Tường.
Phát hiện xử lý.
Ngày 21 tháng 4 năm 2022, khi Nguyễn Văn Hậu đang điều khiển xe ô tô.
Chở hơn 200 cân mỡ nội tạng không rõ nguồn gốc xuất xứ, bốc mùi hôi thối.
Mang về xưởng để chế biến mỡ động vật thì đã bị lực lượng công an huyện Vĩnh Tường bắt quả tang.
Tiếp tục kiểm tra tại cơ sở chế biến của Hậu, lực lượng công an phát hiện 550 kg sản phẩm động vật.
Và gần 3,5 tấn mỡ thành phẩm.
Tất cả những sản phẩm này đều không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công an huyện Vĩnh Tường phối hợp với chính quyền địa phương đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật trên.
Liên quan đến vụ Việt Á, chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố.
Bắt tạm giam và thi hành lệnh khám xét đối với ông Đỗ Đức Lưu, giám đốc CDC Nam Định và 4 cán bộ của trung tâm này.
Ngoài giám đốc CDC Nam Định Đỗ Đức Lưu, ba thuộc cấp gồm kế toán trưởng Vũ Ngọc Tuyên.
Trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ.
Vũ Khánh Vân, trưởng khoa dược vật tư y tế Phạm Thị Nga bị khởi tố để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng Vũ Thị Ngọc Thanh, Phó trưởng khoa xét nghiệm của CDC Nam Định đã có hành vi bớt xén bán lại kit xét nghiệm cho công ty Việt Á.
Bị khởi tố về tội tham mô tài sản.
Theo điều tra, trong năm 2020 và 2021, CDC Nam Định đã ký 5 hợp đồng và đã thanh toán cho công ty Việt Á hơn 23 tỷ đồng.
Trong đó các cá nhân nhận hoa hồng 1 tỷ 250 triệu đồng từ Việt Á.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng chủ đầu tư chậm cấp sổ hồng cho cư dân không chỉ gây bức xúc trong dư luận mà còn kéo theo nhiều hệ lụy.
Mà khách hàng mua nhà là người chịu ảnh hưởng trực tiếp, khóc dở mếu dở về những sai phạm của chủ đầu tư.
Và mới đây nhất, hàng loạt cư dân của trung cư The Pride tại Hà Nội cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Nhà đã mua, tiền đã nộp đủ, nhưng hơn 5 năm sổ hồng vẫn chưa thấy đâu.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Mua nhà từ năm 2015 đã hoàn thành nghĩa vụ tài chính đầy đủ.
Nhưng đến nay gia đình chị Phan Thị Trang vẫn chưa được nhận sổ hồng. Được biết, công ty cổ phần bất động sản Hải Phát.
Đã nhiều lần cam kết sẽ giải quyết vấn đề cấp quyền sử dụng đất cho cư dân. Tuy nhiên đến nay hơn 100 hộ dân tại đây vẫn chưa được chủ đầu tư làm thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Điều này làm ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của người dân khi mua nhà tại dự án. Sau khi hoàn thành cái nghĩa vụ tài chính với cả bên ngân hàng thì em có đi làm lấy giấy tờ để làm sổ đỏ thì bên chủ đầu tư người ta trả lời với em là hiện tại đang bị tạm hoãn.
Thực ra thì một cái ngôi nhà có giá trị như này không có sổ đỏ thì đã gọi là rất là bất cập rồi anh ạ.
Và cái tiếp theo đó là gia đình nhà em có nhu cầu để vay vốn để có thể làm những cái công việc của gia đình ấy thì lại không thể nào mà vay được.
Bởi vì các ngân hàng người ta đều từ chối các cái căn không sổ.
Cư dân có yêu cầu chủ đầu tư là chứng minh là không nợ thuế.
Và đưa giấy tờ, giấy chứng nhận phòng cháy chữa cháy của tòa nhà và của tầng khối đế.
Thì hiện tại chủ đầu tư không đưa được loại giấy tờ chứng minh được là mình không có nợ thuế.
Và giấy tờ để phòng cháy chữa cháy thì là chỉ có những tòa cư dân thôi.
Còn từ khối đấy trở xuống là không thấy có.
Mong muốn là bây giờ chủ đầu tư hoàn thành hết những thủ tục giấy tờ.
Để cho cư dân được làm sổ.
Để an tâm, để có cuộc sống nó đỡ lo lắng, bớt lo lắng.
Trong lúc nào cũng sống trong hoàn cảnh lo lắng.
Vì là tiền thì nhà mình bỏ ra mua nhưng cứ cảm giác như không phải ở trong nhà của mình.
Việc khó cấp sổ hồng cho cư dân có thể do nhiều nguyên nhân.
Do chủ đầu tư thực hiện đầu tư xây dựng không đúng giấy phép hoặc thiết kế.
Quy hoạch chi tiết được duyệt.
Xây dựng vượt diện tích.
Xây không đúng vị trí.
Tự ý thay đổi công năng công trình.
Tuy nhiên, dù là với nguyên nhân nào.
Rõ ràng việc chậm trễ không cấp sổ hồng cho cư dân.
Thì cơ quan chức năng cần vào cuộc xử lý.
Tình trạng các cái chung cư ở Hà Nội cũng như là trên nhiều địa phương khác của cả nước đấy.
Gặp những cái tranh chấp giữa chủ đầu tư và các người mua đó.
Là khá phổ biến.
Và có rất nhiều lý do khác nhau.
Nhưng mà nổi lên hai lý do.
Một là do chưa thực hiện đúng các quy định của quản lý nhà nước.
Đặc biệt là về phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai nữa là do xây dựng trái phép.
Hoặc là sai phép.
Đặc biệt là vấn đề mà gọi là các chủ đầu tư dự án.
Là cố tình nâng tầng.
Rồi xây dựng thêm những cái căn hộ mà không nằm trong quy hoạch.
Và do đó khi bán thì cơ quan chức năng nhà nước sẽ không có sổ đỏ cho những cái căn hộ này.
Nhưng mà nhà đầu tư họ không biết.
Và do đó là xảy ra tranh chấp.
Thì đây rõ ràng là một cái tồn đọng.
Lỗi chính là do các cái chủ đầu tư dự án.
Như vậy là rõ rồi.
Người dân phản ánh.
Vấn đề rất cụ thể.
Một là chủ đầu tư thi công sai thiết kế.
Hai là không được cấp các cái điều kiện an toàn của chung cư.
Như là phòng cháy chữa cháy.
Nếu mà cấp sổ, chính quyền cấp sổ đỏ cho người dân vào đấy ở trong một điều kiện không an toàn.
Cháy nổ như thế này.
Thì rõ ràng chính quyền sẽ không làm việc đó.
Vậy ở đây là lỗi của chủ đầu tư.
Mà lỗi của chủ đầu tư.
Thì các cơ quan chức năng quản lý về xây dựng.
Sẽ đến đó để xem xét.
Thi công sai thế nào, thiết kế sai thế nào.
Sẽ xử phạt vi phạm hành chính.
Và yêu cầu phải khắc phục đúng cái lỗi đấy ngay lập tức.
Vậy thì người dân ở đây sẽ đệ đơn đến các cơ quan quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan quản lý về xây dựng, thanh tra xây dựng.
Hay nếu có vấn đề gì về tài chính thì do sang bên cơ quan về thanh kiểm tra về tài chính.
Nếu có lỗi thì tất cả các cơ quan này sẽ thành lập đoàn kiểm tra.
Kiểm tra cái công trình này.
Sai đâu sửa đó.
Cấp chứng nhận quyền sử dụng nhà đất cho cư dân là điều rất cần thiết để ổn định đời sống.
Và không thể để người dân phải gánh chịu hậu quả từ những sai phạm của chủ đầu tư.
Hay sự buông lỏng giám sát, quản lý của cơ quan chức năng?
Trong thời gian tới, đề nghị Bộ Tài nguyên Môi trường, Sở Tài nguyên Môi trường và các đơn vị có liên quan.
Cần sớm vào cuộc để làm rõ những sai phạm của chủ đầu tư Hải Phát.
Trong việc chậm cấp sổ hồng cho cư dân để người dân yên tâm sinh sống.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với quy mô và số lượng ma túy lớn nhất.
Từ trước đến nay vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, thường xuyên tàng trữ vũ khí quân dụng.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị bắt giữ.
Đoạn thuộc địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc.
Tổ công tác công an tỉnh bắt giữ thành công đối tượng Đỗ Tiến Sơn sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc. Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển.
Hai kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Ngay sau đó, một mũi tấn công khác tiến hành bao vây, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Long, sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà, khi đối tượng đang hoạt động trên địa bàn xã Hạ Bi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây, trực tiếp tiến hành giao dịch mua bán trái phép chất ma túy. Em đi lên Sơn La, em vào cái nhà anh bạn em đấy, em vào đi chơi xong rồi là em gọi Sơn lên, Sơn đi lên đến đấy Sơn La thì Sơn cũng vào nhà anh đấy, xong rồi Sơn lấy ma túy về trước, còn em về sau ạ. Khi về đến Hải Dương.
Để vận chuyển được lượng ma túy với số lượng lớn về Hải Dương tiêu thụ.
Cũng như duy trì hoạt động của đường dây với mạng lưới chân rết rộng khắp trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Các đối tượng đã trang bị vũ khí nóng, dùng các loại phương tiện để ngụy trang.
Phân công vai trò nhiệm vụ chặt chẽ từng mắt xích và dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Với quyết tâm đấu tranh xử lý triệt để các đường dây, tụ điểm và tội phạm ma túy.
Nhằm làm trong sạch địa bàn, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Chỉ sau 7 ngày xác lập chuyên án, bằng sự phối hợp chặt chẽ của phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị tham gia.
Hai đối tượng cộng cán của đường dây đã bị tóm gọn.
Toàn bộ tăng vật liên quan gồm 12 túi ma túy loại ketamin, 5 túi ma túy loại methamphetamine, một túi ma túy MDMA bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, Sơn và các đối tượng khác có liên quan đến đường dây trên địa bàn thành phố Hải Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm một số viên nén, túi chất bột màu trắng và một số giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý triệt đề các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam tài xế Lương Duy Tân sinh năm 1980.
Tại quận Thanh Khê về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra tại giao lộ Điện Biên Phủ và Lê Độ khiến 5 người bị thương.
Xảy ra vào ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Tài xế Lương Duy Tân điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 43A 50582 lưu thông trên đường Điện Biên Phủ.
Thì bất ngờ tông vào xe khách đang dừng đèn đỏ và bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục tông thẳng vào tiệm bánh mì làm 5 người bị thương.
Qua kiểm tra, tài xế có nồng độ cồn trong.
Máu là 0,674 mg trên lít khí thở và dương tính với chất ma túy.
Tiếp nhận vụ việc, công an quận Thanh Khê tạm giữ hình sự đối với tài xế để phục vụ công tác điều tra.
Sau khi hoàn tất hồ sơ, cơ quan điều tra đã chính thức tống đạt các quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp với tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa phát hiện và thu giữ hơn 22.000 bao thuốc lá không có hóa đơn.
Chứng từ được cất giấu tại hai kho hàng thuộc thôn Tiến Hưng, xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Số thuốc lá này là của bà Đặng Thị Phương Trang, sinh năm 1977, hộ khẩu tại khu phố 10, phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết.
Vào ngày 25 tháng 4, cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt quả tang Đỗ Hữu Thanh Phương, sinh năm 1984.
trú tại xã Tiến Lợi đang điều khiển xe máy vận chuyển 200 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ.
Đi trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Tiến Lợi.
Qua đấu tranh, Đỗ Hữu Thanh Phương khai nhận số thuốc lá trên Phương chở dùng cho bà Đặng Thị Phương Trang để đi giao cho khách.
Tiến hành kiểm tra đột xuất hai kho hàng của bà Trang tại thôn Tiến Hưng, xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết.
Cơ quan chức năng đã phát hiện 22.170 bao thuốc lá với đủ chủng loại.
Qua làm việc, bà Trang không đưa ra được bất cứ hóa đơn chứng từ nào để chứng minh nguồn gốc số thuốc lá trên.
Bước đầu bà Trang khai nhận, toàn bộ số thuốc lá trên được bà Trang mua tại thành phố Hồ Chí Minh, đem về cất vào kho rồi đưa đi bảo mối cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn thành phố Phan Thiết để ăn chênh lệch kiếm lời.
Hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản toàn bộ tan vật và đưa đối tượng có liên quan về trụ sở công an để làm việc.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cho biết hiện đang tạm giữ đối tượng Đỗ Văn Sự tại ấp 4, xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh vì hành vi trộm cắp tài sản có giá trị ước đạt khoảng 900 triệu đồng.
Theo đó, ngày 25 tháng 4, người dân ngụ khóm 3 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã trình báo về việc bị kẻ gian đột nhập cắt két sắt trộm cắp tài sản gồm 10 cây vàng 24 carat, 5 cây vàng 18 carat, 50 gram vàng trắng và tiền mặt 50 triệu đồng.
Tổng giá trị tài sản bị thiệt hại ước tính khoảng 900 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Tam Nông phối hợp công an xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh đã bắt giữ Đỗ Văn Sự tại ấp 4 xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh, tiến hành kiểm tra trên người và tại nhà đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ được số tiền và vàng mà đối tượng đã lấy trộm. Hiện công an huyện Tam Nông đang tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Ngày 26 tháng 4, Công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương cho biết lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tìm và vớt được thi thể hai nạn nhân bị nước cuốn trôi trên kênh nước Phước Hòa thuộc huyện Dầu Tiếng.
Hai nạn nhân được xác định là Đỗ Thuận Thiên sinh năm 2000 và Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1991, cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Minh Tân, huyện Dầu Tiếng.
Trước đó ngày 25 tháng 4, anh Dũng điều khiển xe máy cày chạy làm việc trên kênh Phước Hòa. Quá trình vận hành không may để máy cày trượt xuống kênh nước. Do không biết bơi nên anh Dũng bị nước cuốn trôi. Thế vậy anh Thiên đứng gần đó đã hô hoáng và nhảy xuống ứng cứu.
Tuy nhiên do dòng nước kênh chảy mạnh khiến cả hai bị cuốn trôi. Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Dầu Tiếng cùng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương triển khai hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện chuyên dụng phối hợp chính quyền và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đến 19 h 20 phút ngày 25 tháng 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy nạn nhân Dũng. Tiếp tục tìm kiếm xuyên đêm đến 7 giờ ngày 26 tháng 4 đã tìm thấy được anh Thiên giao về cho gia đình mai táng.